Thưa quý vị, một doanh nghiệp có thể mất hàng tỷ đồng, thậm chí mất cả ngàn tỷ trên sàn chứng khoán.
Vì những tin đồn thất thiệt trên mạng xã hội, vì một đợt tấn công bôi nhọ, hạ uy tín.
Một người có thể tìm đến cái chết khi không chịu nổi sức ép bị ném đá hội đồng trên Internet.
Đáng chú ý, đa phần những trò bẩn ấy đến từ các nick ảo.
Tức là những người tham gia mạng xã hội nhưng không sử dụng danh tính thật của mình.
Nick ảo và trò bẩn trên mạng là chủ đề chính của chúng tôi ngày hôm nay.
Như thường lệ, trước khi đến với nội dung này, mời quý vị và các bạn bắt đầu chương trình.
Với những thông tin về bảo mật trong tiểu mục nhận diện.
Trong tháng 10 năm 2021, Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia NCSC.
Thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông đã ghi nhận trên 1.000 cuộc tấn công mạng gây ra.
Sự cố vào các hệ thống thông tin tại Việt Nam, tăng 1,77% so với tháng 9.
Và tăng 42,13% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tuy nhiên, số lượng địa chỉ IP Việt Nam nằm trong các mạng máy tính ma botnet trong tháng 10.
Đã giảm 11,32% so với tháng 9 và giảm 26,93% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trước đó, hệ thống của NCSC cũng ghi nhận 9 tháng đầu năm nay có trên 6.000 cuộc tấn công mạng gây ra.
Sự cố vào các hệ thống thông tin tại Việt Nam, tăng 30,15% so với cùng kỳ 9 tháng đầu năm hai nghìn.
Như vậy, tính chung 10 tháng đầu năm nay, tổng số cuộc tấn công mạng gây ra sự cố.
Vào các hệ thống thông tin tại Việt Nam là 7.249 cuộc.
Trung bình mỗi ngày, các hệ thống thông tin trong nước phải hứng chịu hơn 23.

Và kênh YouTube có gần 10 triệu người theo dõi phải tắt bình luận.
Công ty cũng nhận bão một sao trên Google và vụ đánh dấu bản quyền trên YouTube với Quốc ca Việt Nam.
Sự việc bắt đầu khi nhạc sĩ Giáng Son thông tin bất ngờ bị nhận thông báo từ YouTube.
Liên quan đến bản quyền ca khúc do chính cô sáng tác.
Nữ nhạc sĩ và nhiều nghệ sĩ khác đã bày tỏ bức xúc khi ca khúc mình sáng tác bị đánh gậy bản quyền.
Bởi một đơn vị truyền thông là BH Media đã xác nhận.
Quyền chủ sở hữu video trên YouTube.
Không sở hữu bản quyền ca khúc, video, nhưng BH Media lại là đơn vị đầu tiên gắn Content ID.
Một hệ thống quét bản quyền vào sản phẩm trên YouTube.
Điều này khiến chủ sở hữu lại trở thành những người vi phạm khi đăng tải nội dung của mình lên YouTube.
Trò láu cá để trục lợi này đang gây bức xúc dư luận.
Trở lại với câu chuyện nick ảo và trò bẩn trên mạng như chúng tôi đã giới thiệu ở phần đầu của chương trình.
Để tấn công, bôi nhọ người khác, thậm chí là lừa đảo tống tiền.
Lực lượng công an đã nhiều lần phát hiện, ngăn chặn và bắt giữ các đối tượng này.
Gần một tháng trước, Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội đã đấu tranh làm rõ một vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn đó là mạo danh thầy cúng, nhận cúng dâng sao giải hạn online để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tin vào thầy cúng trên mạng, có nạn nhân đã chuyển khoản hàng trăm triệu đồng cho kẻ lừa đảo.
Trước khi nhận ra đối tượng này thực chất đã sử dụng mạng xã hội để thực hiện việc làm phi pháp.
Lê Công Thành đã lập trang Facebook có tên và ảnh đại diện một pháp sư Thái Lan.
Tiếp tục lập ra các nick ảo để tạo tương tác, khiến nhiều người sập bẫy.
Còn đây, đối tượng Nguyễn Bảo Tuấn, 20 tuổi, trú tại Vĩnh Linh, Quảng Trị.
Đã tiếp cận với một cô gái trẻ với lời hứa hẹn chi trả 8 triệu đồng một tháng để được làm sugar daddy.
Trong quá trình quan hệ tình dục, Tuấn đã dùng điện thoại ghi lại những hình ảnh nhạy cảm.
Sau đó sử dụng nick ảo để gửi clip tống tiền nạn nhân.
Trên mạng xã hội Facebook, không ai có thể thống kê nổi có bao nhiêu nick ảo như vậy.
Nhiều nick trong số này được lập ra vì những mục đích xấu, gây hại cho cộng đồng.
Phổ biến nhất là vấn nạn tấn công.
Đưa các thông tin sai sự.
Thật, thông tin không được kiểm chứng để bôi nhọ người khác.
Nhà báo Tuấn Linh, tạp chí Ngày Nay từng có những trải nghiệm không mấy dễ chịu.
Khi vô cớ trở thành mục tiêu cho hàng loạt những status tấn công như vậy.
Gần đây nhất thì tôi cũng bị một số cá nhân cũng không rõ danh tính.
Họ lập ra những trang hội nhóm nhằm mục đích xấu.
Không chỉ họ đã tấn công trực diện tôi và cả những công việc tôi đang làm.
Rồi là bêu xấu, rồi là những cái thông tin nó thất thiệt, nó không đúng.
Cơ quan tổ chức nơi tôi đã làm, cái hậu quả của nó cũng khiến một thời gian nó khá mệt mỏi và đau đầu.
Trên những hội nhóm như thế này, hiếm khi thấy một tài khoản chính danh.
Đa phần người tham gia sử dụng các nick ảo với tâm lý thoải mái đăng tải, công kích người khác.
Với những nick ảo gửi lời kết bạn, chúng ta có thể từ chối lời mời.
Tuy nhiên, gần như không thể làm gì nếu các nick ảo kia chỉ lựa chọn chế độ theo dõi.
Một Facebook hàng chục ngàn người theo dõi như thế này.
Hoàn toàn có thể dễ dàng nhận ra có rất nhiều nick ảo.
Trong số đó.
Rõ ràng tài khoản này, tài khoản này và tài khoản này. Ví dụ điển hình nhé, là khi chúng ta kích vào kiểm tra thông tin là không có cái gì hết, đề cái tên nó cũng không, nó không thể hiện được cái gì, mỗi hình ảnh, bài viết không có. Hoạt động này rất là lâu rồi nhé, từ năm 2007 mà không có một hoạt động nào. Những người theo dõi tài khoản trang cá nhân của tôi là rất là đông, lên tới gần gần 5 vạn người. Thế thì ở trong 5 vạn người này thì đa số ở trong này những người chính danh, những người đích dân biết họ là ai, họ làm gì.
Họ là người thật như nào thì cũng quá nửa số này.
Cũng là đều là tài khoản ảo mà mình không xác định được danh tính.
Facebook thì đã khuyến nghị người dùng là nên sử dụng danh tính thật để sử dụng Facebook.
Và cảnh báo về tình trạng sẽ mất nick.
Nếu như chúng ta sử dụng nick ảo.
Tuy nhiên, vì nhiều lý do khác nhau, nhiều người đã không dùng danh tính thật của mình.
Và tương tác với nick ảo như thế nào? Đó là một vấn đề đáng lưu tâm.
Nhà báo Trần Anh Tú, trưởng ban điện tử báo Đại Đoàn Kết.
Đồng thời là quản trị viên của Diễn đàn Nhà báo trẻ, một nhóm riêng tư với 35.000 thành viên.
Cách anh tương tác với các nick ảo là từ chối duyệt đăng các thông tin do các nick này đăng tải.
Bởi có thể xảy ra rất nhiều rủi.
Nhiều các cái nick ảo.
Vậy thì mình có những cái biện pháp như thế nào để sàng lọc tương tác cũng như là ứng xử thì anh thường xử lý như thế nào?
Đối với một nhà báo thì mạng xã hội là một nơi thu thập thông tin, một nơi kiểm chứng thông tin.
Thì tôi cho rằng là cái việc thu thập thông tin này chúng ta phải sử dụng các cái biện pháp kiểm chứng.
Chúng ta không thể tin ngay vào một cái nick, kể cả một cái nick trông có vẻ thật, trông có vẻ thật.
Một cái nick có những hình ảnh người thật, tên thật.
Tuy nhiên thì thông tin người ta đưa ra chưa chắc đã phải thông tin thật.
Thì vậy thì đó là một trong những nguồn tin đối với báo chí.
Và chúng ta, tôi vẫn thường nói phóng viên là chúng ta phải sử dụng các cái biện pháp kiểm chứng thông tin khác.
Ví dụ như người ta thông báo về một vụ cháy thì ta có thể hỏi lại vụ cháy đó xảy ra ở đâu.
Và có thể kiểm chứng thông tin từ các cái cơ quan chức năng hay là từ những cái người bạn, những người ở gần đó.
Chuyên gia bảo mật Vũ Linh, giám đốc điều hành Fans 90 Holdings, một công ty về mạng xã hội cho hay.
Việc tìm ra dấu vết của các nick ảo là hoàn toàn làm được.
Việc nhiều người từng nghĩ sử dụng nick ảo để che giấu tung tích khi tham gia vào các mục đích xấu rõ ràng là một sai lầm lớn.
Hoàn toàn có thể xác minh được danh tính thật thông qua việc truy xuất địa chỉ IP.
Từ đó chúng ta có thể là truy xuất ra được địa chỉ IP, nhà mạng cũng như là hệ điều hành máy tính mà các nick ảo đó đang sử dụng. Trên thực tế thì tình trạng bôi nhọ nhân phẩm, danh dự.